Tại Bạc Liêu, liên tiếp các ngày 12 và 13 tháng 2, triều cường dâng cao kèm theo sóng to gió lớn đã làm kè đê biển Gành Hào, huyện Đông Hải và đê biển Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu bị sạt lở nghiêm trọng.
Mặc dù đã có những giải pháp khắc phục tạm thời, thế nhưng từ ngày 27 tháng 2 đến nay, 1/3 kè đê biển ở hai khu vực này lại tiếp tục bị sạt lở nghiêm trọng và đe dọa đến cuộc sống dân sinh, sản xuất của người dân ở hai cửa biển này.
Kè đê biển Gành Hào và Nhà Mát là hai tuyến kè tiếp giáp cửa biển lớn của tỉnh Bạc Liêu.
Hai tuyến kè đê biển này có vai trò quan trọng chấn sóng, triều cường, bảo vệ cuộc sống dân sinh cho hàng nghìn hộ dân và hàng chục nghìn hecta đất nuôi trồng thủy sản, làm muối, trồng màu.